Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa công bố thống kê về diễn biến khí tượng thủy văn nổi bật năm hai nghìn mười chín.
Cũng như nhận định về tình hình thời tiết dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và xu thế khí tượng thủy văn trong năm hai nghìn mười chín.
Trong năm 2018 đã có 9 cơn bão, 5 áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong đó có 3 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp tới đất liền.
Cả năm có 24 đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta.
Trong đó nhiệt độ thấp nhất đo được tại Mẫu Sơn, Lạng Sơn là âm 1,1 độ C.
Ngành khí tượng thủy văn cũng đã ghi nhận có 30 cơn mưa lớn trên phạm vi cả nước.
Nhiều cơn mưa lớn gây ngập úng trên diện rộng.
Trong năm 2019, do tác động của hiện tượng Enso nên mùa mưa bão, nắng nóng cũng có thay đổi.
Năm 2019 thì cái mùa bão ở Bắc Bộ, mùa bão trên có khả năng 2019 nó sẽ đến muộn hơn.
Và cái mùa mưa thì mùa mưa cũng có khả năng đến muộn hơn và nó sẽ gây ra tình trạng thiếu hụt mưa ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Còn về cái nhiệt độ.
Do ảnh hưởng của hiện tượng El Nino thì trong đầu năm 2019 thì cái nắng nóng ở năm 19 có thể xuất hiện sớm ở khu vực Tây Bắc Bộ cũng như các tỉnh Trung Bộ.
Cũng theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thời tiết những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 trên toàn quốc ít có khả năng xuất hiện những hiện tượng nguy hiểm.
Theo nhận định của chúng tôi thì trong cái Tết Nguyên đán năm nay.
Thì ở khu vực Bắc Bộ nền nhiệt có xu hướng là cao, ấm và có cái hiện tượng mưa nhỏ.
Mưa phùn vào buổi sáng và trưa chiều khả năng sẽ hửng nắng.
Đấy là khu vực Bắc Bộ.
Còn ở các tỉnh miền Trung thì do cái tác động của không khí lạnh trong ngày Tết nó không quá mạnh.
Nên là khu vực miền Trung trong những ngày Tết thì có mưa.
Nhưng mà chỉ là mưa cục bộ và không xảy ra mưa diện rộng.
Còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong những ngày Tết thì.
Trong cái đoạn ngày Tết thường là tháng 1 và tháng 2.
Thì là cái giai đoạn đấy ở khu vực Tây Nguyên Nam Bộ là cái giai đoạn mùa khô.
Và chúng tôi nhận định là năm nay ở khu vực Tây Nguyên Nam Bộ trong những ngày Tết Nguyên đán.
Thì cũng xảy ra tình trạng khô, ít mưa, không có mưa.
Và cái nhiệt độ ở cái khu vực Nam Bộ trong những ngày Tết có khả năng nhiệt độ cao lên 35 36 độ.
Mà có khả năng xảy ra cái nắng nóng.
Với tình hình thời tiết không có nhiều thay đổi lớn ở ba miền.
Sẽ thuận lợi cho các hoạt động vui chơi du xuân của người dân.